Tỉnh ủy Quảng Bình và Thừa Thiên Huế vừa tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 7 khóa 12 cho đội ngũ cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Tại hội nghị, đồng chí Hoàng Đăng Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Thông tin về kết quả Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 và phổ biến nội dung cơ bản của các văn kiện được thông qua tại hội nghị.
Về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Về cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Còn tại điểm cầu Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế, đồng chí Lê Trường Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Cùng các đồng chí thường trực Tỉnh ủy chủ trì hội nghị, nghe thông báo những nội dung quan trọng của Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Và triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Qua đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền, xây dựng kế hoạch, chương trình hành động để thực hiện, sớm đưa các chỉ thị, nghị quyết của Đảng đi vào cuộc sống.